Anh Ca rồi lục túi lấy điện thoại, ví da và cướp chiếc xe máy đi cầm cố được 10 triệu đồng, sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 27 tháng 5, Hùng quay về Quảng Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Thanh Hùng mức án tử hình và phải bồi thường cho gia đình của bị hại tổng cộng 145 triệu đồng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
4 năm qua, những cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội đã phải đối mặt với không ít gian lao, vất vả và thậm chí là cả sự hy sinh.
Nhưng mỗi khi cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ thì đều xác định cho mình một tinh thần thép.
Luôn sẵn sàng đấu tranh với các loại tội phạm dù ngày hay đêm, với mong muốn làm giảm các loại tội phạm, góp phần giữ bình yên cho thủ đô.
Luôn phải đối mặt với những đối tượng manh động, liều lĩnh, với những đối tượng mang theo ma túy, vũ khí nóng.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt khi gặp tổ công tác 1.
Điển hình, sáng ngày 18 tháng 5 năm 2014, Thượng sĩ Bùi Văn Hoai, tổ công tác Y2.
Đang làm nhiệm vụ tại ngã tư Nguyễn Chí Thanh, Kim Mã.
Đã bị một đối tượng đâm trực diện khiến Thượng sĩ Hoai bị gãy chân, phải đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Đó là một trong những tấm gương sẵn sàng chiến đấu vì sự bình yên của Tổ quốc.
Đối tượng người ta sau khi đã bị xử lý hoặc là xử lý rồi thì người ta vẫn có một số đối tượng, hầu hết thì là vẫn là chấp hành việc kiểm tra, nhưng một số đối tượng thì vẫn cố tình là để không cố tình để trốn không bị xử phạt. Thì anh em vẫn bố trí lực lượng theo đúng quy định và đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, người tham gia giao thông cũng như là đối tượng mình dừng xe.
Sau 4 năm đi vào hoạt động, mô hình 141 đã mang lại hiệu quả tích cực.
Số vụ phạm pháp hình sự giảm nhiều so với những năm trước.
Đặc biệt, 6 tháng đầu năm 2015 đã phát hiện xử lý gần 20.000 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phát hiện bắt giữ 550 vụ với gần 900 đối tượng.
Gần 4,5 kg ma túy các loại cùng với nhiều tang vật khác. Có thể nói.

Kết quả trên đã phần nào khẳng định vai trò của lực lượng 141 trong việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Tạo được tiếng vang lớn trong quần chúng nhân dân.
Tiếp tục phát huy thành tích đó, hiện Công an thành phố Hà Nội đã triển khai tổng số 15 tổ công tác.
Thay nhau chốt chặn tại các ngã tư, điểm nóng trên địa bàn thủ đô.
Mình thấy là có những phương tiện đi lại mà phóng nhanh vượt ẩu ấy, đấy gây lạng lách trên đường rồi là.
Đôi lúc là va chạm và là trong xe thì có những cái vũ khí, người ta có thể là đánh nhau luôn ở trên đường.
Trong xe có đồ luôn thì là có cái lực lượng 141 thì mình cảm thấy yên tâm hơn.
Tôi là người dân bình thường khi tham gia giao thông gặp cả lực lượng 141 đây ấy, thì gọi là cũng là mang lại cái niềm tin.
Trước kia đi ra đường gọi là nhiều vụ việc xảy ra thì cá nhân cũng thiết.
Nhưng mà từ khi có lực lượng thì đi ra đường thì nó cảm giác yên tâm phần nào đấy hơn.
Thôi.
Những ghi nhận đó lại một lần nữa khẳng định kết quả mà tổ công tác 141 đã làm trong 4 năm qua.
Tuy nhiên trong thời gian tới, tình hình tội phạm đường phố vẫn diễn biến phức tạp với những thủ đoạn liều lĩnh, khó lường.
Song vì sự bình yên trên mỗi tuyến phố, vì bình yên của nhân dân.
Các anh sẵn sàng bất chấp nguy hiểm vì một thủ đô không tội phạm.
Tiếp theo là thông tin lực lượng công an bắt giữ các đối tượng trộm cắp xe máy tại Phú Yên và Đắk Lắk.
Cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Lành Văn Ký.
Ở xã Ea Ly, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Lành Văn Ký cùng với Trần Viết Đấu và Hà Mạnh Cường trộm hai chiếc xe mô tô ở thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh.
Sau đó, các đối tượng điều khiển xe lên tỉnh Đắk Nông tiêu thụ.
Trên đường đi, phát hiện một chiếc xe mô tô không có người trông coi nên bọn chúng tiếp tục lấy trộm.
Khi đến tỉnh Đắk Nông, Hà Mạnh Cường trộm thêm một chiếc xe mô tô nữa và đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt giữ.
Đấu tranh mở rộng, các đối tượng còn khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện 5 vụ trộm xe khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên và các tỉnh lân cận.
Công an huyện Sông Hinh đã thu hồi một xe mô tô và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Anh Long và Phạm Thanh Phúc.
Cùng chú tại xã Tân Hòa, huyện Buôn Đôn, đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc gia đình bà Đào Thị Lan đang tập trung xem TV, Long và Phúc đã lẻn vào nhà ẩn nấp.
Đợi đến khuya khi cả nhà bà Lan ngủ say thì chúng lấy trộm chiếc xe máy.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đầu tháng 7 năm 2015, chúng còn gây ra một vụ trộm cắp xe máy khác của người dân.
Cả hai chiếc xe chúng bán được 9 triệu đồng và đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Hiện công an huyện Buôn Đôn đã khởi tố và tạm giam hai đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Những năm trở lại đây, trên địa bàn huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, các khu cụm công nghiệp và các công ty doanh nghiệp phát triển mạnh.
Kéo theo đó là một số lượng lớn công nhân, người lao động và các hoạt động dịch vụ mua bán nên rất dễ xảy ra mất an ninh trật tự.
Tình hình trên đặt ra cho các cán bộ chiến sĩ công an huyện Cẩm Giàng phải luôn nêu cao ý thức cảnh giác.
Trong công tác phòng chống các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật nhằm đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Là một trong ba khu công nghiệp trên địa bàn Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương, khu công nghiệp Phúc Điền hiện có 24 doanh nghiệp trong và ngoài nước đầu tư, thu hút trên 1 vạn lao động.
Nhận thức được tầm quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần không nhỏ trong việc phát triển của mỗi doanh nghiệp.
Nên cùng với việc đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, các doanh nghiệp đã có nhiều giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó chú trọng công tác phối hợp giữa ban quản lý khu công nghiệp, đơn vị tổ bảo vệ của các doanh nghiệp và lực lượng công an huyện.
Về việc trao đổi thông tin tình hình an ninh trật tự và đề ra các biện pháp phòng chống tội phạm.

Tượng về các tội trộm cắp tài sản, gây rối trật tự công cộng, cờ bạc. Cùng với đó, Công an huyện chú trọng công tác quản lý nhân khẩu, hộ khẩu, tạm vắng tạm trú tại các khu dân cư gần khu cụm công nghiệp, đồng thời tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ở cơ sở, nhất là triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự trong quá trình thực hiện thu hồi đất bàn giao cho các dự án tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn huyện.

Rồi xung quanh khu công nghiệp để đảm bảo một cái môi trường an toàn. Bên cạnh đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự tại các khu cụm công nghiệp, công tác giữ gìn an ninh trật tự trên toàn địa bàn huyện thời gian qua luôn được lực lượng công an huyện Cẩm Giàng tập trung thực hiện. Tất cả vì sự bình yên, hạnh phúc của người dân và phát triển của doanh nghiệp.
Tin quốc tế, vào ngày hôm qua, quân đội Syria đã mở cuộc không kích nhằm vào thành trì của lực lượng phiến quân tại thị trấn Duma, phía đông thủ đô Damas, làm ít nhất 58 người thiệt mạng và hơn 200 người bị thương.
Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria SOHR cho biết các máy bay chiến đấu của quân đội Syria đã bắn tên lửa xuống khu vực ngoại vi thị trấn Duma, nơi được coi là thành trì của lực lượng Jaish al-Islam.
Cuộc không kích đã gây thiệt hại nặng cho lực lượng phiến quân cả về người và tài sản, đồng thời cũng khiến nhiều dân thường thương vong do một số tên lửa rơi trúng địa điểm họp chợ.
Theo SOHR thì số người thiệt mạng có thể tăng lên do nhiều người bị thương rất nặng.
Hãng thông tấn nhà nước Sana xác nhận không quân Syri đã đánh trúng nhiều mục tiêu của lực lượng khủng bố ở phía đông Ghouta, khu vực thường xuyên là mục tiêu không kích của quân đội chính phủ.
Nhiều bệ phóng rocket và kho vũ khí của phiến quân đã bị phá hủy và nhiều phần tử khủng bố cũng đã bị tiêu diệt mà chủ yếu là người nước ngoài.
Ít nhất 10 người thiệt mạng và 20 người khác đã bị thương khi một kẻ đánh bom tự sát kích hoạt khối thuốc nổ mang theo người tại một buổi lễ do người đứng đầu cơ quan nội vụ tỉnh Punjab, phía đông Pakistan chủ trì.
Vụ nổ xảy ra vào sáng ngày 16 tháng 8, ngay khi kẻ tấn công vừa bước vào phòng họp đang có khoảng 30 đến 40 người. Sức công phá đã khiến toàn bộ trần nhà đổ sập xuống những người đang ngồi phía dưới.
Trong số những người thiệt mạng có người đứng đầu cơ quan nội vụ tỉnh Punjab, ông Shuja Khanzada.
Trước đó, ông Khanzada đã nhận được nhiều lời đe dọa từ các nhóm khủng bố khác nhau sau khi chính quyền địa phương phát động chiến dịch tấn công khủng bố vào hồi tháng trước.
Hiện toàn bộ những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện để điều trị, trong khi đội cứu hộ vẫn đang khẩn trương tìm những người bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Thủ tướng Pakistan Nawaz Sharif lên án vụ tấn công và yêu cầu giới chức địa phương cũng như các bệnh viện tạo điều kiện tốt nhất để chữa trị cho các bệnh nhân. Khi tin.
Kênh tin tức Urdu của địa phương cho biết là nhóm Lashkar-e-Jhangvi đã tuyên bố đứng sau vụ tấn công này với lý do trả thù cho cái chết của thủ lĩnh Malik Ishaq bị thiệt hại trong cuộc tấn công của cảnh sát nước này vào hồi tháng trước.
Còn tại Mỹ thì ít nhất 4 người thiệt mạng sau khi hai chiếc máy bay đâm vào nhau tại sân bay San Diego.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 11 giờ trưa qua 16 tháng 8 theo giờ Mỹ, khi chiếc máy bay Sabreliner hai động cơ đâm vào một chiếc máy bay động cơ Cessna 172 tại khu vực Đông.
Chiều tối và đêm có mưa vài nơi. Sang đến ngày 19 và ngày 20, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông rải rác, đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong mưa dông.
Nền nhiệt độ có xu hướng giảm với nhiệt độ cao.
Nhất phổ biến ở ngưỡng là từ 32 đến 36 độ.
Còn với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trong trưa và chiều ngày hôm nay và ngày mai, trời tiếp tục duy trì nắng nóng tại các tỉnh đồng bằng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở mức là từ 35 đến 36 độ.
Riêng một số nơi vẫn có thể đạt ngưỡng 37 độ.
Và đến khoảng ngày 19, nắng nóng sẽ dịu bớt.
Nguyên nhân là do khối không khí mát từ phía Bắc sẽ dịch chuyển xuống nên mưa sẽ xuất hiện trước hết ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Sau đó sẽ lan ra toàn khu vực.
Do có mưa nên nhiệt độ chỉ đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trời vẫn tiếp tục nắng nóng với nhiệt độ ban trưa phổ biến trong khoảng là từ 35 đến 37 độ.
Riêng một số nơi có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Và từ ngày 19 và ngày 20, nắng nóng sẽ suy giảm dần, mưa có thể xuất hiện tại Thanh Hóa, Nghệ An.
Nên nhiệt độ tiếp tục giảm với nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới không có nhiều khác biệt so với những ngày trước.
Trời mây thay đổi, phía Bắc có nắng nóng, chiều tối có mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, do gió mùa Tây Nam đang trong thời kỳ hoạt động với cường độ yếu nên thời tiết trong 3 ngày tới, ngày có nắng.
Tuy nhiên, vào khoảng chiều tối sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Lùi xuống các tỉnh Nam Bộ, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ yếu nên khu vực này mưa xuất hiện chỉ diện rải rác.
Vào lúc chiều tối trong thời đoạn ngắn.
Vào ban ngày, trời vẫn có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến trong khoảng là từ 31 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 19 và ngày 20, khi đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh dần.
Thì mưa tại khu vực này sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.